Từ hiệu quả của mô hình nuôi cá nước ngọt kết hợp du lịch trải nghiệm mà nhiều hộ dân trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng đã có nguồn thu nhập ổn định, phát triển kinh tế gia đình.
Qua đó góp phần thay đổi diện mạo nông thôn mới trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Từ cuối năm 2019, anh Nguyễn Tiến Dũng ở thôn Hương Lam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Đã mạnh dạn thuê một khu đất đầm lầy cỏ hoang rộng khoảng 1,6 hectare để đầu tư làm hồ thả cá với 5 loại cá khác nhau.
Đồng thời kết hợp nuôi thủy cầm như vịt, ngỗng và triển khai du lịch trải nghiệm câu cá thu hút khách du lịch.
Qua gần một năm thực hiện, mô hình đang từng bước mang lại hiệu quả thiết thực.
Lớn cũng lớn nhanh vì hồ mình nước rồi cũng trong sạch, không có bệnh tật gì hết thì thấy cũng ổn.
Hiện nay Hòa Khương là xã.
Có diện tích ao hồ lớn nhất của huyện Hòa Vang về nuôi cá nước ngọt và các loại thủy cầm với khoảng 53 ha trong tổng số 145 ha diện tích mặt nước trong toàn huyện.
Xã có gần 300 hộ chăn nuôi cá theo hướng an toàn sinh học.
Qua nhiều năm, mô hình nuôi cá nước ngọt đã giải quyết việc làm cho hàng trăm lao động nghèo tại địa phương.
Qua hai vụ cũng như chuyển qua cá thác lát thì hai vụ thì ngành cùng với chủ hộ cũng như hội nông dân huyện, hội nông dân thành phố.
Với xã đã đánh giá là những hiệu quả này cao đem lại cái thu nhập và nhân dân trên địa bàn huyện.
Từ những chính sách hỗ trợ của chính quyền địa phương, các cấp về mô hình nuôi cá nước ngọt như con giống, thức ăn.
Nhiều nông dân đã chuyển đổi giống cá truyền thống sang cá thương phẩm, kết hợp phát triển du lịch sinh thái.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, từng bước phát triển kinh tế gia đình, góp phần làm nên diện mạo nông thôn mới tại Đà Nẵng ngày càng khởi sắc.